Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã có cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng Malaysia Wan Azizah nhân dịp bà sang thăm chính thức Việt Nam và dự hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 10.
Tại buổi hội đàm, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Phó Thủ tướng Malaysia Wan Azizah đánh giá cao quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Malaysia có nhiều tiến triển vượt bậc sau 5 năm thiết lập.
Quan hệ chính trị gần gũi tin cậy, hợp tác kinh tế hiệu quả thực chất, hợp tác trong các lĩnh vực khác như quốc phòng, an ninh, giáo dục đào tạo, lao động, văn hóa không ngừng được mở rộng, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Hai bên cam kết tiếp tục củng cố hợp tác kinh tế, thúc đẩy đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt mốc 15 tỷ đô la Mỹ hoặc cao hơn vào năm 2020. Nhấn mạnh cần tăng cường hơn nữa đối thoại giữa chính phủ và doanh nghiệp hai nước, khẳng định quyết tâm tháo gỡ các khó khăn, rào cản, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.